Để chủ động ứng phó với bão số 8, các địa phương đến nay về cơ bản đã kêu gọi hướng dẫn kiểm soát đảm bảo an toàn đối với hầu hết tàu thuyền hoạt động trên biển.
Các địa phương cũng đã ra soát chuẩn bị phương án sẵn sàng ứng phó với bão, mưa lũ theo các kịch bản có thể xảy ra.
Theo đó, để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 8 năm 2021, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển.
Thanh Hóa cấm biển trên địa bàn toàn tỉnh từ 18 h ngày 12 tháng 10 cho đến khi có thông báo mở biển.
Thanh Hóa có 6.549 phương tiện với 23.873 lao động đã vào khu neo đậu an toàn.
Các phương tiện còn hoạt động trên biển đều nắm được thông tin về bão và thường xuyên giữ liên lạc với cơ quan chức năng và gia đình, chính quyền địa phương.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã bố trí lực lượng sẵn sàng xét nghiệm covid.

Khi có tình huống xảy ra.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng đã cấm biển từ 9 giờ ngày 12 tháng 10 và yêu cầu các huyện có biển hướng dẫn sắp xếp neo đậu tránh trú an toàn.
Với khoảng 13.900 người đang cách ly phòng chống COVID-19, tỉnh đã lên phương án bảo đảm an toàn cho các khu cách ly tập trung.
Nghệ An có 5 kịch bản sơ tán dân ven biển ứng với từng cấp độ bão, nước biển dâng.
Trong chiều và đêm qua, tỉnh đã và đang tiến hành di rời.
Sơ tán dân cư đến nơi an toàn.
Bộ Công an cũng đã chuẩn bị 5.000 phương tiện thủy để ứng phó lụt, hơn 1.300 phương tiện bộ, hơn 1.000 máy phát điện và 40.000 phao cứu sinh các loại.
Bố trí trên 68.000 cán bộ chiến sĩ để thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai.